Năm 2018 để góp phần nâng cao dân trí và chất lượng nguồn nhân lực tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Báo Nhân dân tổ chức chương trình trao học bổng Quỹ hạt giống Việt tặng học sinh nghèo hiếu học.
có thành tích học tập xuất sắc năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Cần Thơ về không khí buổi tổng duyệt chương trình trước giờ phát sóng.
Quỹ hạt giống Việt năm nay sẽ trao 1.300 suất học bổng cho 1.300 em học sinh của 13 tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Chương trình sẽ là nguồn động viên khích lệ cho các em học sinh, đồng thời cùng với sự tham gia của các nghệ sĩ nổi tiếng.
Nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền, nghệ sĩ ưu tú Vân Khánh, ca sĩ Đoan Trang, ca sĩ Đức Tuấn, ca sĩ Tim, bé Ngọc Nhi và vũ đoàn Phương Việt.
Với nhiều tiết mục hay, Ngàn ước mơ Việt Nam, Sống như những đóa hoa, Tiếp sức đến trường, Việt Nam tươi đẹp.
Hứa hẹn sẽ là một chương trình nhiều ý nghĩa trước thềm năm học mới năm nay.
Đến tham gia với chương trình này thì em cảm thấy chương trình này rất là ý nghĩa đối với những bạn học sinh nghèo để có điều kiện để vượt khó học giỏi.
Thì riêng em cũng là một phần tham gia trong chương trình này thì em cảm thấy rất là vui và cảm giác mình được góp một cái sức nhỏ nào đó.
Đối với các bạn nghèo vượt khó để học tập.
Ngoài 3,9 tỷ đồng được trao tặng cho 1.300 em học sinh do Ngân hàng Bưu điện Liên Việt tài trợ.
Chương trình còn nhận được sự hỗ trợ của công ty trách nhiệm hữu hạn quảng cáo thương mại Sen Vàng.
Đài Phát thanh Truyền hình Vĩnh Long, Đại học Cần Thơ, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ trong quá trình thực hiện.
Sau buổi tổng duyệt hôm nay, chương trình sẽ được chính thức tổ chức vào lúc 19 h 30 phút ngày 18 tháng 8 năm 2015.
Tại hội trường, trường Đại học Cần Thơ và được truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình Nhân dân.
Truyền hình Vĩnh Long 2 và các đài truyền hình trong khu vực.